Công an thành phố Thái Nguyên vừa khởi tố vụ án, khởi tố bị can và bắt tạm giam Trương Đức Thưởng và Nguyễn Quang Ngọc cùng chú tại Thái Nguyên về tội cướp giật tài sản.
Quá trình điều tra, Thưởng và Ngọc khai nhận trong khoảng tháng 4 đến đầu tháng 5.
Hai đối tượng đã thực hiện 13 vụ cướp giật tài sản là điện thoại di động ở địa bàn thành phố Thái Nguyên.
Thủ đoạn của các đối tượng là điều khiển xe máy trên các tuyến đường, tìm kiếm người dân sơ hở trong bảo quản tài sản để cướp giật.
được biết đối tượng thưởng đã có ba tiền án về tội trộm cắp tài sản hủy hoại tài sản và tàng trữ trái phép chất ma túy

Cơ quan công an đã thu hồi được 7 điện thoại di động là vật chứng của 7 vụ án, đồng thời hoàn tất thủ tục để trả lại cho các bị hại.